Chủng virus thống trị ở Nam Phi sau khi được phát hiện lần đầu vào cuối tháng 11. Tuy nhiên, số bệnh nhân phải nhập viện vì biến thể Omicron thấp hơn 11 lần so với biến thể Delta tại Nam Phi. Theo Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm, tổng số ca mới ngày 17 tháng 12 là hơn 20.000 người, thấp hơn 4.000 so với hôm trước đó, thêm 35 ca tử vong, nâng tổng số người chết vì Covid-19 ở Nam Phi lên 90.000. Bộ trưởng Bộ Y tế nước này là Joe Phaahla đã tiết lộ 1,7% trong số bệnh nhân COVID-19 phải nhập viện.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhiễm xuất hiện. Mức độ nhiễm dịch cao hơn do tiêm chủng và từng nhiễm bệnh trước đây được cho là lý do khiến cho tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
Ông Fala cho biết thêm, Omicron có thể đã tiến hóa theo hướng giảm nhẹ độc lực.
Theo quan chức y tế cộng đồng Wasila Prasad, Nam Phi hiện có bệnh nhân cần oxy ít hơn so với khi Delta xuất hiện.
Thời gian nhập viện của người nhiễm Omicron cũng ngắn hơn.
Đây là tia hy vọng cho Anh, một nước cũng đang bị Omicron tác động mạnh, về khả năng biến thể mới nhẹ nhàng hơn so với.
Tuy nhiên, giáo sư Chris Whitty đã cảnh báo không nên so sánh giữa hai quốc gia.
Phần lớn dân số Nam Phi là người trẻ và ít nguy cơ hơn so với Vương quốc Anh.
Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi vào ngày 25 tháng 11 và Delta được phát hiện lần đầu tiên vào ngày 8 tháng 5.
Các bác sĩ ở tuyến đầu nói rằng có ít bệnh nhân cần phải hồi sức cấp cứu hoặc nhận oxy hơn so với khi Delta xuất hiện.
Ông Phala chia sẻ.
Mức độ nghiêm trọng giảm có thể không chỉ do Omicron ít độc lực hơn, điều đó còn phụ thuộc vào độ phủ vaccine và khả năng miễn dịch tự nhiên.
Tại Nam Phi vừa qua đã ghi nhận số ca tử vong vì Covid-19 tăng nhanh khủng khiếp.
Theo dữ liệu ban đầu về làn sóng COVID-19 thứ tư ở Nam Phi cho thấy.
Hơn 90% những người chống chọi với căn bệnh này trong bệnh viện là chưa tiêm chủng hoặc là chỉ mới tiêm một liều.
Tiến sĩ Wasila Trassas, chuyên gia y tế công cộng tại Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi.
NICD cho biết.
Từ thông tin tiêm chủng do bệnh nhân báo cáo trong quá trình giám sát tại bệnh viện.
Chúng tôi ghi nhận có đến 93% những người tử vong là do chưa tiêm chủng hoặc chỉ mới tiêm một mũi.
Khi đánh giá khoảng 400 ca tử vong liên quan đến COVID-19 đã xảy ra tại các bệnh viện kể từ giữa tháng 11.
Tiến sĩ Traxxas nói rằng hơn một nửa số người chết có bệnh lý đi kèm và là người già.
Một số người nhập viện vì những bệnh khác và chết vì những nguyên nhân khác.
Bà cho biết 3,5% bệnh nhân tử vong vì COVID.
Covid mười chín đã tiêm vaccine đã hơn 5 đến 6 tháng trước, nhấn mạnh sự cần thiết phải tiêm mũi thứ ba.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi, tiến sĩ Joe Phaahla cho biết.
Với ba đợt bùng phát Covid-19 trước, tỷ lệ nhập viện vẫn khá thấp.
Theo tiến sĩ Michelle Broom, người đứng đầu bộ phận giám sát và ứng phó sức khỏe cộng đồng tại NCID.
Biến thể Omicron đã lan đến 70 nước, đang chiếm ưu thế và đã nhanh chóng thay thế biến thể Delta ở Nam Phi.
Tiến sĩ Groom cho biết.
Mặc dù số trường hợp nhiễm bệnh gia tăng, nhưng số lượng nhập viện không tăng đáng kể và số người chết tăng rất ít.
Các nghiên cứu sơ bộ đã chỉ ra rằng những người có khả năng miễn dịch tự nhiên do từng nhiễm COVID-19 trước đây.
Có nguy cơ tái nhiễm Omicron cao hơn.
Riêng đối với người đã tiêm chủng, dù vaccine không chống được nhiễm bệnh.
Nhưng vaccine vẫn có khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng và nhập viện.
Thời gian gần đây, một loạt các nước Đông Nam Á ghi nhận ca mắc biến thể mới Omicron.
Mới đây, Viện Nghiên cứu Y khoa Malaysia IMR đã phát hiện thêm 13 trường hợp nhập cảnh có các dấu hiệu.
Giống với biến thể Omicron và đang nằm trong danh sách chờ kết quả xét nghiệm mới.
Tại Kuala Lumpur, với 11 mẫu bệnh phẩm có kết quả xét nghiệm phân tích trên PCT đã xác nhận nhiễm biến thể Omicron.
Malaysia đến nay đã phát hiện tổng số 13 trường hợp nhiễm biến thể này.
Trong tuyên bố vào ngày 18 tháng 12, Tổng thư ký Bộ Y tế Malaysia Noor Hisham.
Đã xác nhận 11 bệnh nhân này nằm trong số 18 trường hợp mà Bộ trưởng Khairi Jamaluddin.
Đã đề cập trong buổi họp báo công bố ca nhiễm biến thể Omicron vào hôm 16 tháng 12 vừa qua.
Theo tiến sĩ Noor Hisham, 11 trường hợp này đều là các ca bệnh nhập cảnh.
Cụ thể, 3 trường hợp nhập cảnh vào Malaysia từ Vương quốc Anh, 3 người đến từ Mỹ.
Hai người đến từ Nigeria, hai người đến từ Saudi Arabia và trường hợp còn lại từ Australia.
Ông cũng cho biết thêm.
Trong số 11 người này liên quan tới công dân Malaysia và hai người còn lại là công dân Nigeria.
Đáng chú ý, Viện Nghiên cứu Y khoa Malaysia IMR cũng đã phát hiện thêm 13 trường hợp nhập cảnh.
Có các dấu hiệu giống với biến thể Omicron và đang nằm trong danh sách chờ kết quả xét nghiệm mới.
Khi Giáng sinh và năm mới đang đến gần trong bối cảnh Malaysia tái mở cửa các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, cho phép đi lại liên bang và kích cầu du lịch, tiêu dùng.
Nhằm đẩy mạnh quá trình phục hồi kinh tế.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron sẽ là thách thức lớn cho nỗ lực kiểm dịch bệnh của quốc gia Đông Nam Á này.
Malaysia đã nhanh chóng đưa ra các biện pháp ứng phó.
Bộ Y tế Malaysia đã ra quy định chỉ cho phép tổ chức các buổi lễ đón năm mới hay Giáng sinh.
Ở quy mô lớn nhỏ và những người tham dự cần phải tự xét nghiệm COVID-19 trước.
Trong khi đó, Bộ Y tế Campuchia ngày 19 tháng 12 cũng xác nhận nước này phát hiện thêm 2 ca mắc COVID-19.
Do biến thể Omicron của virus SARS-CoV.
Hai bệnh nhân này gồm một người Campuchia.
Tuổi, từ bang Texas của Mỹ quá cảnh ở Seoul, Hàn Quốc về nước.
Một người Campuchia 33 tuổi từ Pháp nhập cảnh sau chặng dừng chân ở Singapore.
Cả hai trường hợp nhiễm biến thể Omicron này hiện đang được điều trị tại Viện Lao.
Quốc gia Campuchia ở Phnom Penh.
Trước đó, trong ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế Campuchia đã công bố phát hiện trường hợp nhiễm Omicron thứ hai.
Tại nước này là một công dân Iran, 25 tuổi, từ Kenya nhập cảnh Campuchia.
Bộ Y tế Campuchia tiếp tục kêu gọi người dân tuân thủ chặt chẽ các biện pháp.
Tiếp tục chương trình là thông tin liên quan tới tình hình Covid-19 tại Anh.
Những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh ở Anh trở nên vô cùng căng thẳng khi Omicron xuất hiện.
Và lây lan khủng khiếp.
Các cố vấn khoa học của chính phủ Anh cho rằng số ca nhiễm Omicron hàng ngày tại Anh.
Có thể lên đến hàng trăm nghìn người và có thể gấp 10 lần báo cáo do dữ liệu.
Ở các bệnh viện cập nhật rất chậm.
Tính đến ngày 19 tháng 12, số ca nhiễm biến thể Omicron ở Anh tăng mạnh lên gần 25.000 người.
Trong đó có 7 người chết.
Tổng số ca COVID-19 tại quốc gia này đã lên đến hơn 90.000 ca, tổng số trường hợp tử vong là 125 ca.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến căng thẳng, chính phủ Anh nỗ lực đẩy nhanh việc.
Tiêm mũi vaccine tăng cường nhằm đối phó với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Chỉ trong 24 giờ qua, 817.625 người Anh đã được tiêm mũi tăng cường.
Nâng tổng số người được tiêm là ba mũi vaccine lên hơn 27 triệu.
Theo dữ liệu từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Biến thể Omicron đã lây lan tới 89 quốc gia trên thế giới.
Số ca nhiễm Omicron đang tăng gấp đôi chỉ trong 1,5 đến 3 ngày.
Tại những nơi dịch Covid-19 lây lan trong cộng đồng.
Trên khắp châu Âu, chính phủ các nước đang siết chặt các biện pháp phòng dịch để ngăn chặn biến thể này.